Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm.
Đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Quê tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 22 tháng 12, Công an phường 22 quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo.
Về vụ việc cháu bé sinh năm 2013 tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra.
Qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác.
Vào ngày 31 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Về hành vi ngược đãi hành hạ con.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định quá trình chung sống như vợ chồng.
Thái và Trang đã nhiều lần đánh đập bé gái là con ruột của Thái.
Bằng tay, cây và roi.
Thái đã nhiều lần chứng kiến Trang đánh đập hành hạ cháu bé.
Thậm chí là có lần trong lúc Trang hành hạ cháu bé thì Thái cũng chửi mắng và đánh cháu bé.
Trong khoảng thời gian từ 14 h đến 18 h ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã liên tục đánh và đạp khiến cháu bé tử vong.
Sau khi cháu bé tử vong, Thái biết Trang có hành vi đánh con mình.
Nên đã xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm, sự việc đau lòng này xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
phần sau của chương trình nhóm phóng viên tại tp hcm sẽ thông tin trí tiết từ quý vị